Liên quan đến xử lý đoàn xe tải nhiều vi phạm tại Đồng Nai.
Chiều ngày 16 tháng 6, Ubnd tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Âu Châu về hành vi kinh doanh hàng hóa nhập lậu.
Đồng thời tịch thu hơn 727 tấn than đá cùng với nhiều phương tiện vi phạm trị giá hàng chục tỷ đồng.
Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai đã xử phạt vi phạm hành chính 90 triệu đồng.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Âu Châu về hành vi kinh doanh hàng lậu.
Có trị giá từ 100 triệu đồng trở lên.
Ngoài ra, xử phạt bổ sung gồm tịch thu hơn 727 tấn than đá là hàng hóa nhập lậu.
Xe đầu kéo, 11 rơ móc thuộc sở hữu của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Âu Châu.
Để tổ chức bán đấu giá sung vào ngân sách.
Đối với 14 xe đầu kéo và 16 rơ móc mà công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Âu Châu thuê.
Từ ba doanh nghiệp khác. UBND tỉnh Đồng Nai cho rằng đây là phương tiện bị sử dụng trái phép.
Để vi phạm hành chính thuộc trường hợp bị tịch thu để nộp ngân sách nhà nước.
Tổng số tài sản này tương ứng với số tiền gần 14 tỷ đồng.
Do đó, khi nào công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Âu Châu nộp đủ số tiền trên vào ngân sách.
Thì mới tiến hành trả phương tiện cho chủ sở hữu.